Và trong đó thì có trên 400.000 lái xe vận chuyển hành khách, gồm xe khách tuyến cố định, xe buýt, taxi, xe hợp đồng và xe vận chuyển khách du lịch.
Và khoảng trên 1 triệu lái xe vận chuyển hàng hóa các loại, đây đều là những đối tượng được đánh giá là có nguy cơ lây nhiễm cao.
Và do thường xuyên tiếp xúc với nhiều người khác nhau.
Và mới đây, Hiệp hội Taxi Hà Nội tiếp tục có văn bản đề nghị quan tâm, ưu tiên tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho đội ngũ lái xe taxi, ghi nhận sau của phóng viên ANTV.
Mặc dù lượng hành khách đã giảm đến 70%, song với bản thân các lái xe taxi, họ đều rất lo lắng khi thường xuyên tiếp xúc cộng đồng và phạm vi hoạt động rộng.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm khi mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Tình hình dính bệnh thì cũng nguy cơ rất là nhiều hơn.
Khách thì vãng lai.
Rồi là không biết là nguồn gốc khách, nhiều khi không biết nguồn gốc khách.
Thì có khách thì phải đi thôi.
Nhưng mà tình hình giảm đi phải đến 70% so với ngày bình thường trước kia.
Hiện cả nước có khoảng 1,3 đến 1,5 triệu lái xe ô tô.
Cuối tháng 5 năm 2021, Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam cũng đã có văn bản đề nghị ưu tiên tiêm vaccine phòng dịch COVID-19.
Cho đội ngũ lái xe, phụ xe, nhân viên phục vụ trên xe tại các địa phương sớm nhất có thể.
Việc ưu tiên vẫn chưa được thực hiện.
Mới đây, Hiệp hội Taxi Hà Nội tiếp tục có văn bản đề nghị ưu tiên tiêm vaccine COVID-19 cho đội ngũ này.
Nhằm đảm bảo an toàn cho cộng đồng và hàng triệu hành khách, đặc biệt là nhóm taxi chạy sân bay.
Không phủ nhận tiêm vaccine cần theo thứ tự ưu tiên.
Tuy nhiên, việc lái xe mà chưa được tiêm phòng, đi nhiều nơi thì nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất lớn.
Vừa qua chúng tôi đề xuất là ưu tiên cho cái nhóm xe tại sân bay để tiêm vaccine.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch là giao lên cho cảng không tổng hợp lại lên danh sách để đăng ký tiêm.
Nhưng mà đến lúc thấy nhiều quá thì cảng hàng không nói rằng là khi mà đã các đơn vị gửi danh sách lên thì cảng hàng không nói rằng trả cho các đơn vị về địa phương liên hệ để tiêm.
Cho đến giờ này vẫn chưa có.
Khi những người lái xe phơi mình ra chở hàng hóa trên đường lưu thông đường quốc lộ, chở khách hàng, chở những khách hàng từ sân bay về.
Và những lực lượng vận tải này là những lực lượng thường trực sẵn sàng khi cơ quan quản lý nhà nước cần.
Có thể chúng tôi dùng.
Phục vụ miễn phí trên bất kỳ phương diện gì thì chúng tôi lại không được tiêm.
Rõ ràng, với nhiều hành khách, dấu hiệu tài xế được tiêm vaccine là một trong những yếu tố quan trọng để lựa chọn phương tiện di chuyển.
Hạn chế rủi ro lây nhiễm cho hành khách, đồng thời thúc đẩy duy trì hoạt động của ngành taxi trước bối cảnh phức tạp của dịch bệnh.